các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Rõ, tuy dịch bệnh được kiểm soát nhưng vẫn tiềm ẩn những nguy cơ, do đó có thể xuất hiện những biến chủng mới trên thế giới.
Các cấp các ngành quyết liệt triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, thúc đẩy giải ngân đầu tư công.
Triển khai các nghị quyết của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng, an ninh vùng Trung Du và miền Bắc Bộ.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long, quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 đã được phê duyệt.
Thủ tướng nêu rõ, qua các báo cáo, tình hình kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm tiếp tục khởi sắc trên hầu hết các lĩnh vực công nghiệp.
Dịch vụ, nông nghiệp, lĩnh vực văn hóa, xã hội, môi trường, an ninh, quốc phòng, đối ngoại, hội nhập.
Tình hình thời gian tới còn nhiều khó khăn, thách thức do các yếu tố trong nước và quốc tế.
Nhắc lại, đợt bùng phát dịch lần 4 bắt đầu từ 27 tháng 4 năm 2021 trong dịp nghỉ lễ.
Thủ tướng yêu cầu các cấp các ngành không được lơ là chủ quan dù dịch bệnh đang được kiểm soát tốt.
Trong bối cảnh Việt Nam có độ bao phủ vaccine lớn nhưng độ mở cửa cũng rất lớn.
Cùng với đó, phải chuẩn bị tốt cho nhiều sự kiện quan trọng trong tháng 5 như Hội nghị Trung ương 5 khóa 13.
Và khai mạc kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15, Hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ SEA Games 31.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tiếp nối đà phát triển của quý I.
Tình hình tháng 4 tiếp tục khởi sắc trên hầu hết các lĩnh vực.
Các cân đối lớn được đảm bảo và có dư, thu đủ chi, xuất đủ nhập, làm đủ ăn, điện và lao động đủ.
Nhiều lĩnh vực đạt mức tốt hơn cả những năm trước đại dịch.
Công tác an sinh xã hội, các hoạt động chăm lo đối tượng chính sách, người nghèo được triển khai tích cực.
Chú đáo, hiệu quả, tiết kiệm, trong đó có các gói hỗ trợ do ảnh hưởng dịch COVID-19.
Các chính sách hỗ trợ người dân thiếu đói giáp hạt tiếp tục được thực hiện.
Các hoạt động vui chơi giải trí, văn hóa nghệ thuật từng bước được phục hồi trở lại.
Trật tự an toàn xã hội được bảo đảm, quốc phòng an ninh được giữ vững, đối ngoại được đẩy mạnh.
Hy vọng với những chỉ đạo sát sao của Thủ tướng cũng như các cơ quan chức năng.
Việt Nam sẽ hồi phục nhanh chóng sau đại dịch.